Tuy nhiên đã xuất hiện một số bất cập, lỗ hổng trong tổ chức quản lý cũng như bảo đảm an toàn cho du khách khi tham gia loại hình du lịch đặc biệt này.
Thực tế này đòi hỏi cần sớm có biện pháp chấn trình kịp thời.
Chương trình hôm nay giới thiệu bài Lỗ hổng trong tổ chức quản lý du lịch mạo hiểm của tác giả Hạnh Duyên.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Với 3/4 diện tích là đồi núi, bờ biển dài, hệ thống.
Sông suối chằng chịt, Việt Nam sở hữu nguồn tài nguyên vô cùng phong phú để có thể phát triển du lịch mạo hiểm.
Những cánh rừng hoang sơ, hang động tuyệt mỹ, đường đèo uốn lượn luôn kích thích nhu cầu khám phá.
Chinh phục của du khách trong và ngoài nước, đặc biệt du khách trẻ.
Đó là lý do khiến du lịch mạo hiểm có xu hướng phát triển mạnh trong các năm qua.
Nhất là ở những địa phương có lợi thế về tự nhiên như Lào Cai, Quảng Bình, Lâm Đồng.
Tuy nhiên, sự phát triển nhanh của du lịch mạo hiểm cũng đang cho thấy nguy cơ kéo theo nhiều rủi ro bất cập.
Những ngày gần đây, thông tin kêu gọi hỗ trợ tìm kiếm một nam phượt thủ.
Liên tục được chia sẻ trên mạng xã hội và các phương tiện truyền thông, gây nên sự quan tâm, băn khoăn từ dư luận.
Nam du khách này đi phượt cùng một nhóm bạn gồm 7 người từ ngày 11 tháng 5, nhưng đến ngày 12 tháng 5 thì mất tích.
Gần 100 người gồm công an, kiểm lâm, tình nguyện viên đã được huy động để tiến hành tìm kiếm trên các tuyến đường khác nhau trong nhiều ngày.
Huy động cả flycam, chó nghiệp vụ, đến ngày 20 tháng 5 đã phát hiện thi thể của phượt thủ ở tầng thứ tư thác 7 tầng ở núi Công Chúa.
Xã Phan Dũng, huyện Tuy Phong, Bình Thuận.
Thu hút lượng lớn người trẻ thích du lịch bụi để khám phá.
Nhưng đây cũng là cung đường khá hiểm trở, với nhiều loại địa hình phức tạp, đòi hỏi người muốn vượt qua phải có sức khỏe, tâm lý và nhất là kỹ năng xử lý rủi ro.
Tại đây vào cuối năm 2017, một nữ phượt thủ cũng đã tử nạn khi cố gắng vượt suối.
Cũng bởi vậy mà trên các trang mạng, nhất là diễn đàn dành cho cộng đồng phượt, đã có khá nhiều khuyến cáo được đưa ra.
Bên cạnh những gợi ý về lương thực, vật dụng cần chuẩn bị, một trong số điều được các phượt thủ kỳ cựu đặc biệt lưu ý là cần thuê người khuân vác đồ và nhất thiết phải có sự hướng dẫn của người dân địa phương.
Điều đáng tiếc, nhóm phượt của nam du khách đi cung Tả Năng Phan Dũng lại theo hình thức hoàn toàn tự phát, không đăng ký với chính quyền địa phương, không sử dụng các dịch vụ của công ty du lịch, cũng không thuê hướng dẫn viên dẫn đường.
Sự việc đáng tiếc nêu trên ít nhiều gợi nhớ lại tai nạn xảy ra giữa năm 2016 với du khách người Anh vốn là một vận động viên leo núi chuyên nghiệp.
Du khách này đã tử nạn khi quyết định một mình leo dọc tuyến dây cáp chinh phục đỉnh.
du khách này đã tử nạn khi quyết định một mình leo dọc tuyến dây cáp trinh phục định
Mà du khách cũng phải có chứng nhận đủ điều kiện sức khỏe tham gia theo tiêu chí từng hoạt động du lịch mạo hiểm đòi hỏi.
Phải tham gia huấn luyện đầy đủ trước khi thực hành và ký cam kết tuân thủ tuyệt đối quy định của đơn vị tổ chức, hướng dẫn viên trong hành trình khám phá.
Trong khi ở nước ta, các quy định này còn khá sơ sài, công tác quản lý chưa chặt chẽ, thậm chí buông lỏng.
Người tham gia du lịch mạo hiểm không phải ai cũng có ý thức tuân thủ nghiêm túc.
Lý ham rẻ cũng là lý do khiến không ít du khách lựa chọn sử dụng tour, chuyến du lịch của các công ty kém uy tín, thiếu kinh nghiệm, cung cấp trang thiết bị bảo hộ không bảo đảm, tiềm ẩn nguy cơ rủi ro cao.
Đánh giá rủi ro, bất cập trong hoạt động khai thác du lịch mạo hiểm, không thể không đề cập đến sự tắc trách thiếu chuyên nghiệp, thậm chí vô trách nhiệm của không ít công ty du lịch lẫn hướng dẫn viên.
Một thí dụ điển hình là tai nạn thương tâm xảy đến với ba du khách người Anh đầu năm 2000.
Tại thác Datanla, Lâm Đồng.
Có nguyên nhân từ việc công ty du lịch đưa khách vào trò chơi mạo hiểm nhưng không trang bị dụng cụ bảo hộ.
Sau vụ việc, ngành du lịch tỉnh Lâm Đồng đã rốt ráo vào cuộc chấn chỉnh lại hoạt động du lịch mạo hiểm trên địa bàn.
Tưởng rằng đó sẽ là bài học kinh nghiệm sâu sắc trong tổ chức du lịch mạo hiểm.
Nhưng chưa đầy năm sau, cũng tại Lâm Đồng, vi phạm nghiêm trọng không kém lại tiếp tục xảy ra.
Khiến một du khách Ba Lan và một hướng dẫn viên người Việt Nam cùng tử nạn.
Trong tour mạo hiểm tại khu du lịch Thác Hang Cọp, Đà Lạt.
Được biết, công ty tổ chức tour không có giấy phép tiếp nhận hướng dẫn khách quốc tế.
Không có giấy phép kinh doanh du lịch mạo hiểm, hướng dẫn viên không có thẻ hướng dẫn.
Thời điểm đó, thác Hang Cọp đang trong thời gian ngừng hoạt động, không đón du khách nhưng tour du lịch trái phép vẫn được tổ chức.
Các thí dụ nêu trên cho thấy những năm qua, hoạt động khai thác du lịch mạo hiểm đã diễn ra theo kiểu.
Mạnh ai nấy làm, bất chấp quy định của pháp luật.
Bên cạnh đó là sự buông lỏng quản lý của chính quyền địa phương.
Hầu hết các trường hợp, sau khi có sự cố xảy ra, cơ quan chức năng mới hay biết về sai phạm của doanh nghiệp du lịch.
Điều đó chứng tỏ công tác kiểm tra giám sát còn thiếu thường xuyên, chưa sâu sát, dẫn tới bị động trong ngăn ngừa xử lý sự cố.
Chưa kể không phải du khách nào cũng được biết và được khuyến cáo phải lựa chọn nhà cung cấp tour uy tín.
Có giấy phép hoạt động, trang thiết bị bảo hộ bảo đảm chất lượng.
Đây là những khoảng trống trong công tác quản lý, dẫn đến không ít đơn vị vì lợi nhuận.
Sẵn sàng mở tour kinh doanh, chui hoặc tour kém chất lượng mà không quan tâm nhiều đến vấn đề bảo đảm an toàn.
Thậm chí một số đơn vị còn tự ý khai thác các điểm du lịch chưa được cấp phép để né tránh sự quản lý của cơ quan chức năng.
Do đó, nếu không sớm có giải pháp quản lý hiệu quả và bài bản đối với du lịch mạo hiểm.
Chuyên nghiệp hóa loại hình du lịch đặc biệt này bảo đảm sự phát triển bền vững an toàn.
Thì với thực tại nêu trên, rất dễ sẽ đưa tới những hậu quả tiêu cực.
Không chỉ gây thiệt hại về người, tài sản mà còn làm giảm uy tín du lịch Việt Nam.
Để tạo hành lang pháp lý cho kinh doanh du lịch mạo hiểm.
Nghị định số 168/2017 NDCP của Chính phủ quy định chi tiết một số điều của Luật Du lịch năm 2013.
Đã dành chương 3 đề cập biện pháp bảo đảm an toàn cho khách du lịch.
Đối với những sản phẩm du lịch có nguy cơ ảnh hưởng.
nghị định số một trăm sáu mươi tám hai nghìn mười bảy ndcp của chính phủ quy định chi tiết một số điều của luật du lịch năm hai nghìn mười bảy
Tố mạo hiểm, nghị định đã đề ra nhiều biện pháp nhằm bảo đảm an toàn khi kinh doanh du lịch mạo hiểm như phải có cảnh báo, chỉ dẫn về điều kiện khí.
cùng với việc định danh các hoạt động du lịch có yếu tố mạo hiểm
nghị định đã để ra nhiều biện pháp nhằm bảo đảm an toàn khi kinh doanh du lịch mạo hiểm như
phải có cảnh báo chỉ dẫn về điều kiện khí hậu thời tiết sức khỏe và các yếu tố liên quan

Đồng thời, nghị định cũng quy định cụ thể trách nhiệm của các thành phần tham gia cung cấp quản lý hoạt động du lịch mạo hiểm như.
Tổ chức cá nhân trực tiếp kinh doanh, Sở Du lịch, Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch các tỉnh, thành phố.
Đơn vị quản lý khu du lịch, điểm du lịch, doanh nghiệp kinh doanh dịch vụ lữ hành.
Như vậy, Nghị định 168/2017 NDCP đã đưa ra các quy định khá chi tiết, rõ ràng, đầy đủ.
Để bảo đảm các hoạt động du lịch mạo hiểm sẽ được khai thác chuyên nghiệp, an toàn.
Xong cũng từ thực tế đang diễn ra, có thể nói thời gian qua có tình trạng không phải một số doanh nghiệp không biết luật.
Mà đã cố tình lách luật, thiếu nghiêm túc trong chấp hành, thậm chí bỏ qua quy định của pháp luật.
Vì thế, để đưa việc kinh doanh du lịch mạo hiểm vào khuôn khổ, vấn đề quan trọng và cần thiết.
Vẫn là phải đẩy mạnh vai trò quản lý, giám sát của các cơ quan chức năng tại các địa phương và điểm đến du lịch.
Công tác thanh kiểm tra thường xuyên cần đi kèm chế tài xử lý đủ sức răn đe để ngăn chặn kịp thời.
Các hành vi kinh doanh tour trái phép, kém chất lượng.
Khi đã phân cấp quản lý, nếu để xảy ra sự cố, không chỉ đơn vị vi phạm bị xử lý.
Mà đơn vị quản lý cũng cần liên đới trách nhiệm.
Theo một số chuyên gia, ngành du lịch cần tổ chức khảo sát, quy hoạch các điểm tổ chức du lịch mạo hiểm.
Để có phương án quản lý cụ thể.
Đối với loại hình du lịch có ảnh hưởng trực tiếp tới tính mạng.
Du khách, vai trò của hướng dẫn viên càng đặc biệt quan trọng.
Cần có quy định về chứng chỉ riêng của hướng dẫn viên du lịch mạo hiểm.
Bảo đảm họ không chỉ là người có khả năng giao tiếp, hướng dẫn thông thạo địa hình.
Mà còn có kinh nghiệm, kỹ năng hỗ trợ xử lý rủi ro phát sinh.
Thông qua truyền thông, ngành du lịch cần tuyên truyền để giúp du khách không chủ quan với sự an toàn của bản thân.
Biết chọn mặt gửi vàng cho các công ty uy tín đã được cơ quan quản lý cấp phép.
Du khách nhất thiết phải được kiểm tra hoặc tham gia đầy đủ một số huấn luyện cần thiết trước khi tham gia tour.
Cam kết thực hiện quy định của đơn vị tổ chức, điểm đến và chỉ dẫn của hướng dẫn viên trong quá trình khám phá.
Tránh tình trạng tự ý thay đổi lịch trình.
Trường hợp du khách không cam kết chấp hành nghiêm túc quy định.
Đơn vị tổ chức có thể từ chối cung cấp tour để bảo đảm an toàn cho toàn đoàn cũng như chất lượng hành trình.
Sự hấp dẫn, sức thu hút của du lịch mạo hiểm chính là do mang nhiều.
Yếu tố khám phá và trải nghiệm những cảm xúc khác lạ.
Từ những chuyến du lịch tới các địa hình hiểm trở xa lạ.
Du khách được trải qua, vượt lên những thử thách mà tưởng chừng bản thân không có khả năng chinh phục.
Do đó độ nguy hiểm, tiềm ẩn rủi ro cũng tăng cao.
Nhưng càng mạo hiểm và thách thức, yếu tố an toàn càng phải được đặt lên hàng đầu.
Đòi hỏi sự chuyên nghiệp cẩn trọng trong tất cả các khâu công đoạn ở tất cả các thành phần tham gia.
Từ công ty du lịch, cơ quan quản lý tới mỗi du khách.
Nhất là sự vào cuộc quyết liệt của chính quyền địa phương trong công tác giám sát, thanh tra, kiểm tra thường xuyên.
Có chế tài xử lý nghiêm khắc các sai phạm.
Điều đó không chỉ giúp bảo đảm sự an toàn cho du khách.
Mà còn góp phần khai thác tốt những lợi ích về sinh thái, kinh tế và văn hóa của du lịch mạo hiểm.
Đưa loại hình du lịch tiềm năng này phát triển bền vững ở nước ta.
Quý vị và các bạn vừa theo dõi bài Lỗ hổng trong tổ chức quản lý du lịch mạo hiểm của tác giả Hạnh Duyên.
Bài đăng trong một bình luận phê phán.